Thời tiết tốt sẽ được duy trì trên khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong vài ngày tới do hoàn lưu khối không khí biển lấn sâu về phía Tây.
Nắng sẽ duy trì trong suốt cả ngày, chiều tối mưa rông chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, trên khu vực vùng biển Bắc Biển Đông, bao gồm huyện đảo Hoàng Sa.
Thời tiết tốt với hướng gió Tây Nam hoạt động trong ngày và đêm hôm nay khoảng cấp 4.
Thời tiết chủ đạo vẫn là nắng ráo, tầm nhìn xa thông thoáng.
Ở vùng biển huyện đảo Trường Sa, trời phổ biến không mưa, gió Tây Nam duy trì mức cấp 3, cấp 4.
Sóng nhỏ và trạng thái bề mặt biển vẫn khá êm đềm.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.